Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với công an huyện Hướng Hóa đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép 66 kg pháo hoa.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại bến đò bờ sông Sepol thuộc địa bàn thôn Xuân Phước, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Thiện, sinh năm 1988, trú tại thôn Xuân Phước, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, đang vận chuyển 66 kg pháo hoa qua sông.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Văn Thiện khai nhận được chủ hàng tại khu vực biên giới trả công để vận chuyển pháo hoa từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.